Vào khoảng 13 h 30 chiều ngày 16 tháng 10 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quân sự tại thủ đô Bruxelles.
Vương quốc Bỉ bắt đầu chuyến tham dự hội nghị cấp cao Á Âu ASEM lần thứ 12.
Thăm làm việc tại Liên minh châu Âu và thăm chính thức Vương quốc Bỉ.
Theo lời mời của Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean Claude Juncker.
Và Thủ tướng Vương quốc Bỉ Charles Michel.
Chuyến thăm diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 10.
Theo chương trình dự kiến, trong ngày 16 tháng 10, sau khi hội đàm với Thủ tướng Vương quốc Bỉ Charles Michel.
Và cùng chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa các bộ ngành và doanh nghiệp hai nước.
Thủ tướng sẽ có cuộc gặp gỡ với lãnh đạo một số tập đoàn lớn của châu Âu.
Đón Thủ tướng Chính phủ và phu nhân tại sân bay có Quốc vụ Khanh phụ trách ngoại thương.
Và đại diện Bộ Ngoại giao Bỉ.
Về phía Việt Nam, có đại sứ Việt Nam tại Vương quốc Bỉ.
Trưởng phái đoàn Việt Nam tại EU Vũ Anh Quang và phu nhân.
Cùng cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam, đông đảo bà con cộng đồng Việt Nam tại Bỉ.
Cũng đã tới sân bay đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn.
Tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân Trần Nguyệt Thu trong chuyến tham dự ASEM 12.
Thăm làm việc tại Liên minh châu Âu và thăm chính thức Vương quốc Bỉ lần này.
Có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Tham gia đoàn còn có Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an Bùi Văn Nam.
Đại sứ Việt Nam tại Bỉ, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên minh châu Âu EU Vũ Anh Quang.
Và đại diện lãnh đạo một số bộ ngành địa phương.